Y tế công trong suốt 9 năm qua. Thiếu giường, thiếu y tá, thiếu bác sĩ và thiếu hụt tài chính cho hệ thống y tế công thực sự là không thể chấp nhận.
Nếu giành chiến thắng, chúng tôi sẽ chi ngay lập tức 26 tỷ đô la Mỹ vào hệ thống y tế công để bảo đảm hệ thống này luôn được quan tâm đúng mức.
Kết quả các cuộc thăm dò dư luận cận ngày bầu cử đều cho thấy đảng bảo thủ của Thủ tướng Boris Johnson đang trên đà giành được đa số phiếu.
Tuy nhiên, cũng không loại trừ khả năng tình trạng chính phủ treo sẽ tái diễn. Diễn biến này sẽ khiến tương lai của Brexit càng thêm mù mịt.
Dù vậy, theo các nhà phân tích, đảng nào giành chiến thắng cũng sẽ có rất ít thời gian để chỉnh sửa lại tiến trình kéo dài hơn 3 năm qua.
Vì nước Anh sẽ chính thức rời khỏi EU vào ngày 31 tháng 1 năm 2020, bất kể có thỏa thuận hay không.